Đoàn công tác của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội do đồng chí Vũ Hồng Thanh, chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế Quốc hội làm trưởng đoàn, đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Long An về tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tại buổi làm việc, tỉnh Long An đã đề xuất kiến nghị nhiều vấn đề quan trọng đến Quốc hội và có các cơ chế chính sách sớm bố trí vốn để thực hiện các dự án kết nối giao thông trọng điểm để thúc đẩy cho quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương và các tỉnh thành lân cận.
Ủy ban Kinh tế Quốc hội ghi nhận và cho biết sẽ làm việc với các cơ quan liên quan để bàn bạc, thống nhất và trình cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Đoàn công tác cũng lưu ý đối với tỉnh cần tập trung nâng cao chất lượng các mặt hàng nông sản để vươn ra thị trường quốc tế, tập trung hoàn thành xây dựng nông thôn mới, nâng cao hoạt động các hợp tác xã.